Sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua, tranh thủ nguồn nước mưa từ những ngày Tết.
Bà con nông dân các địa phương phía Bắc đang khẩn trương bắt tay vào sản xuất vụ đông xuân.
Phấn đấu hoàn thành gieo cấy trong khung thời vụ tốt nhất với quyết tâm giành vụ đông xuân thắng lợi.
Tại huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội, mặc dù mới là mùng 6 Tết.
Nhưng bà con xã Sài Sơn đã tranh thủ ra đồng cấy lúa.
Đây là thửa ruộng của gia đình bà Nguyễn Thị Yến, xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai.
Thời điểm này của những năm trước, gia đình bà Yến đã gieo mạ và mạ đã lên rất đẹp.
Tuy nhiên, năm nay do nguồn nước thiếu nên việc thúc đẩy sản xuất vụ xuân bị chậm.
Tranh thủ nguồn nước mưa của đêm 30 và ngày mùng 1 đầu năm Canh Tý.
Hôm nay, không chỉ gia đình bà Yến mà nhiều bà con nông dân trong xã đã xuống đồng.
Xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai là một trong những xã dự báo là thiếu nước cho sản xuất vụ xuân.
Vì xã không có hồ chữ, tất cả chờ vào nguồn nước phù sa và phụ thuộc vào việc cấp nước của sông Hồng.
Đất Sài Sơn là khó khăn, thứ nhất là vì nước phù sa. Đấy, chúng tôi là không có nước nguồn, đấy, không có một hồ nào.
Tất cả phải chờ nước phù sa mà lại là cuối nguồn.
Năm nào riêng huyện Quốc Oai nói chung, riêng xã Sài Sơn, năm nào cũng là cấy sau nhất.
Năm nay huyện Quốc Oai có kế hoạch gieo cấy 5.400 ha lúa và hoa màu.
Để đảm bảo nguồn nước cho bà con nông dân sản xuất vụ xuân, huyện đã thực hiện đồng bộ 4 giải pháp.
Trong đó đã huy động 40 máy bơm giã chiến lấy nước ngược từ sông Tích, hồ Đồng Mô.
Và có phương án nạo vét các kênh chứa nước tại các ao hồ.
Tổ chức là dán các.
Vụ và bơm đệm ở các cái trạm bơm ven sông Tích, sông Đáy để tích và hoành triệt các cái cống để tích các cái diện tích mà có chứa được nước.
Đến thời điểm này, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội đã cấy được 500 hectare lúa xuân.
Hecta lúa được cấy trước Tết để tránh lũ tiểu mãn.
Hiện có 500 hectare trước đây trồng lúa, năm nay thiếu nước sẽ được chuyển đổi sang trồng cây màu.
Như vậy, bà con nông dân ở huyện Quốc Oai đã tích cực bám vườn đồng ruộng.
Ngay sau Tết, nhiều hộ đã có thu nhập từ việc thu hoạch vườn cây đầu năm.
Không khí sản xuất thu hoạch trong năm mới ở các địa phương trên địa bàn Quốc Oai vui tươi và hào hứng.